U19 Hàn Quốc đang là đội bóng giàu thành tích nhất giải đấu này với 12 lần lên ngôi vô địch trong quá khứ.
Lần gần nhất họ làm được điều này là ở giải đấu vào năm 2012 trên đất UAE.
Tuy nhiên, ở hai lần tổ chức gần đây, U19 Hàn Quốc đều không vượt qua được vòng bảng.
Trước đó, U19 Việt Nam được xếp vào nhóm hạt giống nhờ thành tích vào bán kết giải đấu năm 2000.
Cùng với chủ nhà Indonesia, đương kim vô địch Nhật Bản và Á quân Ả Rập Xê Út.
Nhưng lại nhận được một kết quả bốc thăm không dễ thở.
Trong số 4 đại diện Đông Nam Á góp mặt tại giải năm nay.
Chủ nhà Indonesia có vẻ lợi thế nhất khi chung bảng với UAE, Qatar và Đài Loan Trung Quốc.
Khả năng đi tiếp của đội bóng này được đánh giá khá cao.
Malaysia nằm ở bảng D với Á quân Saudi Arabia, Tajikistan và Trung Quốc.
Còn Thái Lan bốc phải bảng B với đương kim vô địch Nhật Bản.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và ứng cử viên vô địch Iraq.
Vòng chung kết U19 châu Á 2018 có 16 đội tham dự.
Chia làm 4 bảng, thi đấu vòng tròn một lượt, chọn hai đội đứng đầu mỗi bảng vào tứ kết.
Bốn đội bóng lọt vào bán kết sẽ là đại diện cho châu Á tham dự vòng chung kết U20 Thế giới 2019 diễn ra tại Ba Lan.
Truyền thông Anh mới đây tiết lộ Manchester United đã gửi lời đề nghị chính thức hỏi mua Sidibe.
Hậu vệ người Pháp được coi là người thay thế hoàn hảo cho Antonio Valencia, người sẽ bước qua tuổi 33 vào đầu mùa giải tới.
Phái đoàn của Man United sẽ đến Monaco đàm phán vào chủ nhật này.
Trở lại sau chấn thương, Sidibe nhanh chóng tỏa sáng trong màu áo của Monaco.
Nhiều khả năng anh sẽ là hậu vệ cánh phải số 1 của đội tuyển Pháp ở kỳ World Cup sắp tới.
Chính vì thế, Quỷ Đỏ muốn chốt sớm thương vụ này nhằm tránh sự nhòm ngó của các đại gia khác.
Được biết, đội chủ sân Old Trafford đã sớm thuyết phục được Sidibe.
Đến với nhà hát của những giấc mơ. Hậu vệ này từng muốn ra đi vào mùa hè năm ngoái.
Nhưng bị Monaco giữ lại giống như Thomas Lemar.
Với sự sa sút thấy rõ của đội bóng công quốc ở mùa này, Sidibe đã hạ quyết tâm chuyển đến một câu lạc bộ lớn hơn.
Và Manchester United là lựa chọn hàng đầu của anh.
Theo kết quả cuộc bỏ phiếu chọn Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Tây Ban Nha mới đây.
Diễn ra tại Las.
Rojas, cựu chủ tịch của Hiệp hội Cầu thủ chuyên nghiệp Tây Ban Nha.
Ông Luis Rubiales đã là người chiến thắng.
Cựu cầu thủ của Levante đã giành số phiếu áp đảo đối thủ của mình là ông Juan Luis Larrea.
Người đang nắm vị trí tạm quyền sau vụ scandal của ông Angel Maria Villar.
Với số phiếu là 80 trên 56.
Mặc dù giành chiến thắng nhưng nhiệm kỳ của Rubiales chỉ bắt đầu từ năm 2020.
Khi một cuộc bầu cử mới được tiến hành.
Rubiales nhận được sự ủng hộ của các cầu thủ từ một số liên đoàn khu vực.
Những thành viên của mảng Futsal cũng như nhiều câu lạc bộ muốn một sự thay đổi.
Theo tờ Marca, Rubiales sẽ có những kế hoạch nhằm điều chỉnh hệ thống trọng tài.
Và cũng sẽ tiến hành kiểm tra một cách toàn diện để đánh giá vấn đề tài chính của liên đoàn.
Luis Rubiales sinh ra ở Las Palmas năm 1977.
Tại Premier League mùa giải vừa qua, Aaron Ramsey thi đấu tổng cộng 24 trận.
Với tổng thời gian là 1.848 phút.
Anh đã ghi được 7 bàn thắng và có 8 đường kiến tạo thành bàn.
Ngang bằng với Mesut Ozil.
Ngoài ra, ngôi sao người xứ Wales còn tạo ra 28 cơ hội.
Ở Europa League, Ramsey cũng đã tỏa sáng với 4 bàn thắng, giúp Arsenal vào bán kết.
Khoảnh khắc đáng nhớ nhất của tiền vệ người xứ Wales ở mùa giải này.
Chính là cú hat-trick vào lưới của Everton.
Đây là lần thứ hai.
Ramsey được bình chọn là cầu thủ xuất sắc nhất mùa giải của Arsenal.
Trước đó, tiền vệ này từng được pháo thủ vinh danh ở mùa giải 2013.
2014. Giải thưởng này được quyết định dựa theo số phiếu bình chọn của cổ động viên Arsenal.
Hai cầu thủ về sau Ramsey trong cuộc đua này là hậu vệ Nacho Monreal và tiền vệ Mesut Ozil.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.